Chuyển sang phần tin quốc tế, các nỗ lực ngoại giao nhằm xoa dịu tình hình khủng hoảng ở Trung Đông.
Vẫn đang được đẩy mạnh. Dự kiến trong ngày hôm nay 29 tháng 12, một phái đoàn đàm phán của lực lượng Hamas.
Sẽ đến Cairo, Ai Cập để thảo luận và đưa ra quan điểm về kế hoạch ngừng bắn ở Gaza.
Vốn được Ai Cập đề xuất và thông báo vào hồi tuần trước cho các bên xung đột.
Một quan chức giấu tên của Hamas cho hay các cuộc thảo luận sẽ tập trung vào các phương thức trao đổi.
Đã được lên kế hoạch số lượng tù nhân Palestine được trả tự do, cũng như việc đảm bảo quân đội Israel.
Rút toàn bộ khỏi Gaza. Trước đó, Cairo đã đề xuất kế hoạch ba giai đoạn, bao gồm các lệnh ngừng bắn.
Có thể gia hạn, thả các con tin bị Hamas bắt giữ để đổi lấy các tù nhân Palestine ở Israel.
Và cuối cùng là một lệnh ngừng bắn lâu dài nhằm chấm dứt xung đột.
Kế hoạch này cũng tạo điều kiện thành lập một chính quyền với sự tham gia của tất cả các phe phái Palestine.
Những người sẽ chịu trách nhiệm quản lý và tái thiết Gaza sau cuộc chiến.
Các động thái trên diễn ra trong bối cảnh xung đột tại Gaza vẫn tiếp diễn căng thẳng.
Kèm theo đó là những báo động về vấn đề nhân đạo. Hôm qua 28 tháng 12, một tàu hải quân Anh.
Chở hàng viện trợ đến Gaza đã không thể giao hàng và phải cập cảng Malta vì lo ngại an ninh.